Tự cách ly tại nhà. Tuy nhiên, sau khi về rồi, 12 giờ đêm, cô này lại quay lại trạm y tế để xin giấy quyết định cách ly để báo cáo công ty, nên mới có câu chuyện trên.
Quyết định cách ly là bên ủy ban, chứ trạm y tế không đúng thẩm quyền.
Ông Tân nói, từ ngày đầu tháng 2 đến nay, xã đã ghi nhận 400 ca F0 nên lực lượng y tế cũng rất vất vả để chống dịch.
Lực lượng mỏng lại ít được nghỉ ngơi. Chúng tôi đã yêu cầu kiểm điểm, rút kinh nghiệm.